Tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có buổi tiếp Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mexico, Thượng nghị sĩ Gabriela Cuevas Barron đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng chúc mừng Thượng nghị sĩ Gabriela Cuevas Barron đã được Quốc hội Mexico tin tưởng giao trọng trách ứng cử vị trí Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới IPU nhiệm kỳ hai nghìn.
Đồng thời tin tưởng rằng với kinh nghiệm, năng lực và sự cống hiến của mình, bà sẽ thành công với nhiệm vụ Quốc hội Mexico giao phó, đáp ứng sự mong đợi và ủng hộ của bạn bè quốc tế.
Vui mừng nhận thấy quan hệ.
Việt Nam Mexico trong thời gian qua đã có những phát triển tốt đẹp trên mọi phương diện kinh tế, chính trị, văn hóa.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng tin tưởng rằng quan hệ kinh tế, thương mại và hợp tác về nông nghiệp, y tế, văn hóa, giáo dục, khoa học công nghệ giữa hai nước ngày càng phát triển.
Thượng nghị sĩ Gabriela Cuevas Barron, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mexico khẳng định, Thượng viện Mexico luôn ủng hộ các chính sách và biện pháp nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam trong bối cảnh Mexico triển khai chính sách đa dạng hóa quan hệ với nhiều nền kinh tế trên thế giới.